Thưa quý vị và các bạn, hiện nay trước xu thế hội nhập, việc tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu là điều tất yếu đối với mỗi doanh nghiệp.
Bởi vì chỉ có tham gia vào chuỗi cung ứng đó thì doanh nghiệp mới tồn tại và phát triển được.
Đây cũng là cơ hội và giải pháp mở rộng thị trường hiệu quả nhất cho các doanh nghiệp.
Vậy doanh nghiệp Việt Nam đã chuẩn bị như thế nào?
Và trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Đây là một dây chuyền sản xuất sản phẩm đóng hộp của công ty cổ phần kỹ nghệ thực phẩm Việt Nam Vifon.
Là một trong những công ty đầu tiên của Việt Nam sản xuất được thực phẩm đóng hộp.
Thương hiệu Vifong đã tạo được vị thế vững chắc khi xây dựng được chuỗi phân phối thực phẩm ăn liền tại 64 tỉnh thành trong cả nước.
Không chỉ có thị trường trong nước, doanh nghiệp cũng đã xây dựng được chuỗi cung ứng các sản phẩm thực phẩm xuất khẩu ăn liền.
Trong đó có sản phẩm phở đóng hộp.
Đến nhiều thị trường lớn trên thế giới.
Ty Vi Phong là một trong những công ty đầu tiên tại Việt Nam mà sản xuất phở và xuất khẩu sang thế giới.
Về sản phẩm của mình thì xuất khẩu khoảng 20 triệu đô một năm.
Và các sản phẩm của Vi Phong thì hoàn toàn không sử dụng phẩm màu tổng hợp.
Nên rất an toàn cho sức khỏe của người tiêu dùng.
Và với rất là nhiều hương vị, ví dụ như là bò, gà.
Và rất là nhiều dạng, ví dụ như tô, phở ly, phở khay.
Có rất là nhiều lựa chọn cho người tiêu dùng cho nên xuất khẩu lên toàn thế giới.
Và các nước mà Vifon đã xuất khẩu là hơn 80 nước.
Trong đó có những nước như là Anh, Úc, Mỹ, Nhật.
Là những nước mà yêu cầu về chỉ tiêu xuất khẩu rất là cao, rất là khắt khe.
Và Vifong đã đạt được những cái chỉ tiêu về chất lượng đó, cho nên là Vifong mới xuất khẩu được.
Với doanh số trung bình hàng năm tăng hơn 10%.
Sản phẩm của doanh nghiệp đã được tiêu thụ tại hơn 50 nước.
Kể cả các quốc gia có yêu cầu khắt khe về chất lượng.
Như Mỹ, Australia, Nhật, Hàn Quốc và Liên minh châu Âu.
Vifong chỉ là một trong số ít các doanh nghiệp Việt.
Đã dám thay đổi, xây dựng và tạo dựng được vị thế nhất định.
Trong chuỗi cung ứng thực phẩm đóng hộp toàn cầu.
Vifong đã đáp ứng các chỉ tiêu về vi sinh cũng như là độ ẩm cũng như là về chất lượng.
Còn về mẫu mã bao bì thì Vi Phong đã thay đổi liên tục.
Để cho phù hợp với thị trường và cũng như là thị hiếu của người tiêu dùng.
Ví dụ như là về màu sắc, về chất liệu bao bì.
Để làm sao mà cầm lên cho người tiêu dùng.
Cái thị hiếu của người ta là cảm thấy thoải mái nhất.
Thì Vi Phong đã thay đổi những cái chuyện đấy.
Đây là một doanh nghiệp dệt may đã thành công.
Trong việc gia nhập chuỗi cung ứng toàn cầu.
Và xây dựng được thương hiệu xuất khẩu riêng.
Trong bối cảnh dệt may Việt Nam vẫn đang tập trung quá nhiều vào sản xuất.
Gia công xuất khẩu mà quên đi khía cạnh xây dựng và nâng cao chuỗi giá trị.
Doanh nghiệp này đã tìm được một hướng đi riêng.
Nâng cao hạ tầng công nghệ, cải thiện hiệu quả năng suất sản xuất.
Phát triển mẫu mã thiết kế.
Từ đó có thể cạnh tranh và đáp ứng tiêu chuẩn tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu.
Mọi người đang gia công cho nước ngoài toàn bộ.
Nhưng chúng tôi đã chuyển sang lên làm đến OB rồi.
Và sắp tới đây là cái chương trình mà chúng tôi muốn mở ra một thương hiệu mới là Padu.
Để bán được thị trường trong nước cũng như là ở ngoài nước.
Và đấy là lên đến cái làm việc ODM.
Là bán sản phẩm từ A đến Z.
Đến những người tiêu dùng cũng như là với khách hàng mua số lượng nhiều với chúng tôi.
Thực tế cho thấy, May Chiến Thắng chỉ là một trong số ít doanh nghiệp trong ngành may mặc dám thay đổi.
Xây dựng thương hiệu riêng để đáp ứng được chuỗi giá trị.
Theo nhận định của các chuyên gia.
Phương thức sản xuất may của Việt Nam hiện vẫn chưa hình thành rõ ràng nét đặc sắc.
và tạo dựng được thương hiệu thời trang quốc gia Việt Nam.
Ở thị trường trong nước, ngành dệt may vẫn chủ yếu là may gia công.
và đang có nguy cơ thua trên chính sân nhà.
Khi xuất hiện nhiều thương hiệu thời trang và nhà bán lẻ quốc tế.
Như H&M, Zara, Uniqlo.
Hiện nay thì ngành dệt may chủ yếu là vấn đề về gia công.
Tức là sử dụng thương hiệu của những cái nhà.
Phân phối và bán lẻ.
Thì chúng ta có thể chưa chạm vào cái vấn đề thương hiệu nhiều.
Nhưng với xu thế mà ngành cũng đang có cái chuyển dịch.
Và khuyến khích các doanh nghiệp của chúng ta tự xây dựng thương hiệu.
Và cũng như là xây dựng những cái nhận diện thương hiệu.
Thì lúc đó là chúng ta cũng sẽ phải lưu ý.
Trong khi doanh nghiệp ngoại luôn tìm cách ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Để hạ giá thành sản phẩm, tập trung khâu thiết kế.
Cập nhật mẫu mã theo xu hướng thời trang thế giới.
Doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Trong thời gian dài vẫn làm gia công.
Dựa vào lao động giá rẻ, mẫu mã đơn điệu, chậm đổi mới.
Có nghĩa là đang tạo ra phần giá trị khiêm tốn.
Là phần giá trị thấp nhất trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Điều này lý giải vì sao cụm từ Made in Vietnam.
Vẫn ở đâu đó rất xa trong tâm trí người tiêu dùng thế giới.
Trong cái ngành thời trang các bạn cũng biết.
Thiết kế là lợi nhuận đầu tiên cao nhất.
Xong đến bán hàng và đến đấy thì bắt đầu mới đến phốp.
Đó là đến sourcing nguyên phụ liệu.
Merchandise.
Và cuối cùng.
Đó là CM mà hiện tại Việt Nam đang làm CM.
Đó là cái rất là dở.
Không chỉ trong ngành dệt may hay thực phẩm.
Phần lớn các doanh nghiệp hiện vẫn còn đang phải vật lộn.
Để tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Và tạo được chỗ đứng cho thương hiệu của mình.
Số liệu của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam cho thấy.
Hiện Việt Nam có hơn 600.000 doanh nghiệp.
Trong đó hơn 98% là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và thực tế chỉ chưa đến 21% doanh nghiệp trong số này.
Tham gia được vào chuỗi sản xuất toàn cầu.
Tỷ lệ này thấp hơn nhiều.
Nước trong khu vực ASEAN.
Như Thái Lan.
Tiềm lực vốn của khối doanh nghiệp này cũng không lớn.
Vì thế kéo theo những khó khăn khác.
Như công nghệ, năng lực quản lý.
Cũng chưa được đầu tư bài bản.
Cũng vì năng lực kinh tế hạn chế.
Nên chiến lược kinh doanh của doanh nghiệp Việt.
Chủ yếu là lấy ngắn nuôi dài.
Thiếu sự liên kết giữa các doanh nghiệp.
Chưa cạnh tranh được về giá thành và chất lượng.
Nên khi tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Chưa hiệu quả.
Đối với các đối tác nước ngoài.
Thì họ luôn đặt cái tiêu chí là.
Giá thành của họ rẻ lên hàng đầu trước.
Thế nên là cái vấn đề khó khăn.
Vẫn là vấn đề tiếp cận các doanh nghiệp nước ngoài.
Về thứ nhất là về mặt giá thành.
Và thứ hai là.
Về mức độ ảnh hưởng của công ty.
Chunging naman.
Mình chưa có hệ thống lắm.
Mình chưa có phần mềm.
Mình chưa có cái hệ thống làm ăn chung với nhau ấy.
Doanh nghiệp ở Việt Nam.
Bây giờ chưa hợp tác với nhau.
Nói thật như thế.
Người ta đang cạnh tranh nhau.
Phá ra nhau.
Những nước phát triển.
Đi trước chúng ta như là Nhật.
Thì những cái sản phẩm của Nhật vào rất là nhiều.
Và rất là tinh xảo.
Cái độ tinh xảo và cái độ đẹp.
Nó cũng tương đương với lại vải châu Âu.
Chất lượng thì tất nhiên là nó sẽ không bằng.
Nó xem xem.
Chất lượng nó xem xem.
Nhưng mà cái giá thì.
Nó rẻ hơn rất là nhiều.
Cho nên là.
Bên mình cũng đang gặp.
Những cái khó khăn.
Theo thống kê của Bộ Công Thương.
Dù kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam cao.
Nhưng 70% đóng góp lại chủ yếu đến từ doanh nghiệp.
Có vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Do tỷ lệ nội địa hóa của Việt Nam.
Vẫn còn ở mức thấp.
Chỉ khoảng 33.
Nên mức độ tham gia của các doanh nghiệp nhỏ và vừa ở Việt Nam.
Vào chuỗi giá trị toàn cầu cũng thấp.
Doanh nghiệp FDI tại Việt Nam đã phải nhập khẩu 47.

Từ các doanh nghiệp mẹ.
Đơn cử như lĩnh vực sản xuất, lắp ráp linh phụ kiện ô tô.
Dù được sự quan tâm của chính phủ.
Công nghiệp hỗ trợ ngành ô tô trong nước.
Vẫn chưa phát triển.
Tỷ lệ nội địa hóa trong ngành còn thấp.
Doanh nghiệp cung ứng vẫn nghèo nàn và mang tính nhỏ lẻ.
Có tới 80.
Nguyên liệu chính cho sản xuất linh kiện.
Ô tô như là thép hợp kim.
Rồi là hạt nhựa.
Và cao su kỹ thuật thì hiện tại vẫn đều phải nhập khẩu.
Và hàng năm thì các doanh nghiệp ở Việt Nam.
Thì nhập khẩu khoảng.
Trên 3 tỷ USD các loại linh kiện.
Phụ tùng phục vụ cho sản xuất.
Lắp ráp ô tô cũng như là sửa chữa xe.
Bên cạnh đó thì năng lực yếu kém.
của các doanh nghiệp trong ngành cung hiệu hỗ trợ
Cũng là một điều đáng lưu tâm.
Hiện tại thì các nhà sản xuất khuôn mẫu của Việt Nam.
Thì có thể là.
Thường là quy mô không lớn.
Hoặc là họ thiếu sự liên kết để phát triển.
Và các doanh nghiệp sản xuất phôi.
Như các cái chi tiết đúc cho ngành.
Chưa nhiều và tỷ lệ.
Sai hỏng còn cao.
Chưa đáp ứng được yêu cầu của ngành.
Có thể thấy các doanh nghiệp nước ngoài đã chuyển sang tập trung.
Vào nghiên cứu và phát triển.
Thiết kế, tạo dựng thương hiệu.
Từ đó xây dựng một chuỗi cung ứng sản phẩm xuất khẩu riêng.
Trong khi đó thì sự tham gia.
Của các doanh nghiệp Việt còn hạn chế.
Do chưa hình thành được các chuỗi giá trị hàng hóa.
Ứng dụng được công nghệ tiên tiến.
Sự tham gia của các doanh nghiệp Việt.
Đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa còn hạn chế.
Do chưa hình thành được các chuỗi cung ứng.
Linh kiện, sản phẩm.
Chậm ứng dụng được công nghệ tiên tiến.
Khiến giá trị hàng hóa còn thấp.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa ở Việt Nam.
Liên kết còn khá mờ nhạt.
Hiệu ứng lan tỏa về công nghệ và năng suất lao động.
Từ đối tác nước ngoài đến khu vực doanh nghiệp trong nước.
Còn hạn chế.
Điều đáng lo ngại nhất là doanh nghiệp tư nhân rất khó khăn.
Rất ít doanh nghiệp đủ sức kết nối.
Vào chuỗi sản phẩm toàn cầu.
Với việc nhiều doanh nghiệp lớn đang đặt nhà máy sản xuất.
Tại Việt Nam như Samsung, LG, Canon.
Cơ hội cho các doanh nghiệp đầu tư tại Việt Nam.
Để tham gia chuỗi giá trị toàn cầu rất lớn.
Bởi chính các doanh nghiệp sản xuất.
Sản phẩm đầu cuối rất muốn xây dựng.
Chuỗi cung ứng tại địa phương.
Tuy nhiên, doanh nghiệp Việt lại chưa thực sự nắm bắt được cơ hội này.
nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Việt Nam cho biết.
vẫn đang nhập linh kiện, vật tư nước ngoài về.
Để phục vụ cho việc sản xuất là chính.
Hiện 58% điện thoại Samsung trên toàn cầu.
được sản xuất tại Việt Nam.
Nhưng trong số 200 nhà cung ứng cấp 1.
Chỉ có 29 doanh nghiệp Việt.
tỷ lệ chỉ mười năm
29 doanh nghiệp Việt này cũng chỉ cung ứng các sản phẩm đơn giản.
Như hộp, dây nối.
Đại diện doanh nghiệp thẳng thắn thừa nhận.
Thực tế là đa số các doanh nghiệp địa phương.
Ở Việt Nam vẫn chưa thể sản xuất các sản phẩm phụ trợ.
đáp ứng yêu cầu của các doanh nghiệp.
Có vốn đầu tư nước ngoài.
스마트폰에 대한 부품은 1200개 내지 Trong một cái điện thoại thông minh
Thì tới 1.200 các loại linh kiện. 굉장히 많습니다.
Phụ kiện kết cấu trong chiếc điện thoại này.
Tuy nhiên, các bộ phận như chip.
Hay bán dẫn thì doanh nghiệp Việt.
Vẫn chưa có đủ khả năng để sản xuất.
Hay những sản phẩm khác như phím kính. 그 외에 우리
Thì cũng đang được sản xuất.
Bởi các nhà cung ứng của Hàn Quốc, Nhật Bản.
Hoặc là các nước khác.
Tôi cho rằng những người đứng đầu thì phải nỗ lực hơn. 이런 여러 가지 패턴들은
Đầu tư hơn vào công nghệ.
Hiện nay tầm nhìn của nhiều doanh nghiệp Việt.
Mới chỉ nhìn theo các thông lệ văn hóa của Việt Nam thôi.
Họ cần vươn ra chuẩn quốc tế.
Phải có cái nhìn mang tính chiến lược toàn cầu.
Trong cái đổi mới, cải tiến.
Việc kinh doanh sản xuất. 한국의 변동.
Một mình Samsung chiếm gần 1.
Tư tổng xuất khẩu của Việt Nam.
nhưng trong năm hai nghìn mười chín
Hiện mới chỉ có 35 công ty Việt Nam.
Là nhà cung cấp loại 1 cho Samsung.
Hay công ty GE Hải Phòng.
Một trong năm nhà máy vượt trội 2018.
Tỷ lệ nội địa hóa hiện nay.
Cũng chỉ dưới 20%.
Theo nhiều chuyên gia.
Giá trị tiềm năng của nội địa hóa.
Trong xuất khẩu thông qua chuỗi giá trị toàn cầu của Việt Nam.
là 115 tỷ đô la Mỹ.
Tiềm năng phát triển cho Việt Nam.
Qua việc đẩy mạnh chuỗi cung ứng toàn cầu.
là khoảng 58 tỷ đô la Mỹ.
Do đó, các doanh nghiệp Việt Nam.
Cần phải tham gia sâu hơn nữa vào chuỗi cung ứng.
Trở thành những nhà cung ứng địa phương cấp 1.
Cho các doanh nghiệp toàn cầu như Samsung.
Các doanh nghiệp cần phải cải thiện.
Để tăng tính cạnh tranh toàn cầu.
Như đặt các tiêu chuẩn quốc tế.
Về chất lượng và theo lĩnh vực.
Tăng cường năng lực thương mại, quản trị, kết nối.
Đồng thời tìm kiếm các cơ hội.
Từ thị trường toàn cầu.
Và các cơ hội từ thị trường trong nước.
Trong các lĩnh vực như ô tô, điện tử, hàng không.
Hầu hết sản phẩm của Việt Nam.
Chưa chiếm lĩnh được thị trường ở khâu chế biến.
Trong đó các mặt hàng chủ yếu xuất khẩu thô.
Đó là chưa kể đến số chuỗi giá trị được chứng nhận.
Nhưng hoạt động chưa hiệu quả.
Nhưng nếu giảm bớt được các khâu trung gian.
Hạ giá thành sản phẩm.
Thì chuỗi sản phẩm hàng hóa sẽ có được nhiều lợi thế cạnh tranh.
Vì vậy, việc xây dựng và phát huy chuỗi sản phẩm.
Phải được đặc biệt chú trọng.
Phải làm sao khuyến khích được doanh nghiệp nhỏ vừa tham gia vào chuỗi.
Tham gia vào chuỗi thực chất là phải.
Doanh nghiệp phải thực hiện được một số cam kết cơ bản sau.
Một là cam kết về chất lượng.
Hàng hóa. Hai là cam kết về các cái liên quan đến cái bán hàng, hậu bán hàng, thời gian.
Và các cam kết trong chuỗi với nhau.
Muốn bền vững thì phải có hỗ trợ cho họ.
Mà muốn cam kết được về chất lượng hàng hóa thì phải có công nghệ.
Mà muốn có công nghệ thì phải doanh nghiệp nhỏ vừa không làm được.
Thì phải có những khu dùng chung.
Đây là cái điểm cơ bản nút thắt trong sản xuất.
Doanh nghiệp Việt Nam cần.
Cái nâng cao về chất lượng.
Và phải chấp nhận cái tư duy ra.
Với biển lớn.
Chứ không thể là chấp nhận cái chất lượng.
Ở một cái xưởng sản xuất nhỏ Việt Nam.
Mà lại muốn bán đi toàn cầu được.
Thì tôi nghĩ là phải thay đổi.
Thay đổi ở đây là không những về sản xuất tốt.
Mà phải kể cả cái cách thức hợp tác và cách thức phối.
Kết hợp làm ăn thương mại quốc tế với các bạn.
Cũng phải theo chuẩn mực quốc tế.
Đối với các doanh nghiệp.
Việc đưa sản phẩm tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Là một hướng đi tất yếu.
Để xây dựng, phát triển thương hiệu.
và tạo chỗ đứng trên thị trường thế giới.
Bên cạnh nỗ lực của doanh nghiệp.
Cơ quan quản lý nhà nước cũng cần xây dựng chính sách thiết thực.
Minh bạch, xóa bỏ những thủ tục rườm rà.
Làm đầu mối xây dựng các mô hình thí điểm.
Về phát triển chuỗi cung ứng.
Theo cơ chế thị trường hội nhập.
Và thực hiện quản lý hậu kiểm.
Đúng như mục tiêu đang đề ra.
Tự khắc thị trường sẽ hình thành chuỗi cung ứng.
Đúng như mong đợi.
Thưa quý vị và các bạn.
Việt Nam đang đứng trước ngã rẽ.
Hoặc tiếp tục xuất khẩu tập trung vào gia công.
Lắp ráp giá trị gia tăng thấp.
Hoặc đa dạng hóa.
Và vươn lên trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Để tham gia vào công đoạn đem lại giá trị gia tăng cao hơn.
Để nâng cao chuỗi giá trị sản phẩm.
Để tăng trưởng xuất khẩu bền vững.
Các doanh nghiệp thì cũng cần phải nâng cao mức độ linh hoạt.
Và khả năng nắm bắt cơ hội thị trường.
Nhất là trong bối cảnh thị trường liên tục thay đổi.
Từ đó đề ra chiến lược tốt.
Cạnh tranh tập trung vào chất lượng, hiệu quả.
Chủ động nâng cao những kỹ năng.
Năng lực và thực tiễn quản lý.
Hướng tới đạt được năng suất.
Và trình độ đổi mới sáng tạo hiệu quả nhất.
Quý vị thân mến.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề.
Bàn luận đến một vấn đề của doanh nghiệp.
Hy vọng chương trình sẽ mang đến cho quý vị và các bạn.
Những thông tin thiết thực.
Quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình.
Trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv vn.
Hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.
xin kính chào và hẹn gặp lại